Đến với một thông tin khác, để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh giữa các tỉnh thành, mới đây hoạt động vận tải hành khách cố định và hợp đồng tuyến Quảng Ngãi - Đà Nẵng tạm dừng từ 0 giờ ngày 20 tháng 6, 4 chốt y tế tái kích hoạt từ 17 giờ ngày 19 tháng 6 để phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó sẽ tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách cố định và hợp đồng tuyến Quảng Ngãi - Đà Nẵng, trừ phương tiện xe cấp cứu, xe công vụ, xe vận chuyển hàng hóa nguyên vật liệu và xe chở vận chuyển người lao động làm việc tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, với điều kiện các phương tiện này phải đảm bảo các điều biện pháp phòng chống dịch theo quy định. Cùng với đó kích hoạt lại 4 chốt liên ngành kiểm tra y tế người và phương tiện giao thông xuất phát hoặc là.